Tại thành phố Lào Cai, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lào Cai đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 5, nhiệm kỳ 2019-2024 với khẩu hiệu Tuổi trẻ Lào Cai, đoàn kết, sáng tạo, khởi nghiệp, hội nhập.
Trong 5 năm qua, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lào Cai đã triển khai sâu rộng phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi đến toàn thể thanh niên trên địa bàn.
Tham gia giải quyết các vấn đề an sinh xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Hơn 90% hội viên thanh niên được tham gia học tập nghị quyết của Đảng, đoàn, hội các cấp và các chính sách pháp luật của nhà nước.
Vận động thanh niên hiến 2.700 đơn vị máu, khám bệnh và phát thuốc miễn phí cho 54.000 lượt người, giới thiệu việc làm cho hơn 14.000 thanh niên.
Hỗ trợ thanh niên vay vốn đạt dư nợ 171 tỷ đồng.
Với khẩu hiệu đoàn kết, sáng tạo, khởi nghiệp, hội nhập, đại hội đã tiến hành hiệp thương chọn cử Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh khóa 5 gồm 35 đồng chí.